Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu sẽ là tin tức về cơn bão số 5 trên Biển Đông.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 10 tháng 9.
Vị trí tâm bão trên vùng biển phía Nam.
Khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong những giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây.
Sau sẽ đổi hướng là Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 13 tháng 9.
Vị trí tâm bão ngay trên vùng biển từ Quảng Trị đến khu vực Quảng Ngãi.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa sẽ có mưa bão.
Gió xoáy mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, sau tăng lên cấp 11.
giật cấp 13, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động dữ dội.
Ngoài ra từ đêm nay.
Ở vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm các huyện đảo Lý Sơn, Cồn Cỏ.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 4 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Trong hôm nay cho tới ngày 12.
Tại các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ tạm gián đoạn mưa.
Thời tiết chủ đạo sẽ là nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ tại các tỉnh thành.
Thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ tăng lên.
giao động ở mức là 24 ba mươi ba độ.
Có nơi là trên 34 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày mười hai.
Thì khi chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Nên mưa rông trên khu vực này.
Sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Cùng với nền nhiệt giảm nhẹ.
Còn tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Do nằm xa hoàn lưu bão.
Nên trong 2 ngày tới.
Mưa rông trên khu vực chỉ xảy ra ở diện giải rác.
Sau mưa sẽ giảm chỉ còn ở diện vài nơi.
Dự báo xa hơn thì phải đến ngày 14.
Khi bão số 5 chuyển hướng Tây Bắc.
Thì mưa rông tại đây mới tăng hơn.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt trên khu vực trong 3 ngày tới.
Chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất xung quanh ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Trung Bộ.
Là nơi có thời tiết lưu ý nhất trên cả nước.
Khi từ ngày mai.
Do chịu ảnh hưởng của cơn bão số 5.
Nên sẽ có mưa rông mạnh.
từ ngày mười một đến ngày mười ba
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Quảng Bình.
Sẽ có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến ở mức là từ 100 đến 200 mm.
Từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Lượng mưa là từ 200 đến 300 mm.
Mưa lớn rồn rập.
Khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Ngoài ra trong cơn rông cũng dễ tiềm ẩn các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan nguy hiểm như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng.
Đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì trong 3 ngày tới cũng là nơi chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Cơn bão số 5.
Nên tại đây sẽ cũng có mưa vừa mưa to đến rất to.
Đặc biệt mưa lớn.
Tại phần từ Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi.
Có thể lên mức là 200 đến 300 mm.
trên một đợt.
có nơi là trên 300 mm.
Do có mưa nên nền nhiệt độ trong 3 ngày tới.
Tại toàn Trung Bộ sẽ không vượt quá mức.
Là 30 ba mươi ba độ.
Bà con ven biển cần hết sức chú ý.
Tìm nơi neo đậu an toàn.
Gia cố lại đầm trại thủy hải sản.
Do gió mùa Tây Nam hoạt động có cường độ trung bình.
Đến mạnh kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 5.
Nên trong ngày hôm nay.
Tại Tây Nguyên sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa với mưa to.
với lượng mưa là từ 30 đến 50 mm.
có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Ở vùng đồi núi.
Mưa sẽ còn tiếp tục duy trì trên khu vực này.
Trong thời kỳ 3 ngày tới.
Vì vậy nhiệt độ tại đây.
giao động ở mức là từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 5.
Nên sẽ cũng có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 50 mm.
Có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ ngập úng.
Vùng trũng thấp, khu đô thị.
cũng bị đẩy lên cao, người dân cần đề cao cảnh giác.
Do có mưa nên nền nhiệt độ.
Trên khu vực không quá cao.
Trưa chiều ở mức là 29 đến 32 độ.